hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin được kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân hôm nay thứ sáu ngày 5 tháng 8.
Thưa quý vị, liên tiếp trong những ngày qua, nhiều cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, chúng tôi xin được dành phần nhiều thời lượng gửi lời tri ân tới các đồng chí, những người anh hùng đã ngã xuống để bảo vệ tính mạng và sự bình yên của nhân dân.
Và trước khi đến với nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi.
cảm ơn quý vị đã theo dõi một số tin tức an ninh hai mươi bốn h đáng chú ý
Hành điều tra bổ sung vụ án hình sự Nguyễn Khắc Đồi cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố khác.
Ngày 28 tháng 7 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành.
Bản kết luận điều tra bổ sung vụ án hình sự số 1.
Chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố bị can Nguyễn Khắc Đồi và các đồng phạm Lâm Thanh Phong, Bàn Văn Dũng, Trần Hữu Hoàng, Trương Hoàng Ngọc Diệp, Nguyễn Thị Mỹ Hạnh, Nguyễn Thị Kim Yến và Trương Thị Trung Thanh Trúc về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị hại và những người liên quan biết liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để được giải quyết.
Vì không có công ăn việc làm, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Nguyễn Tuấn Anh đã mua bán ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1982, trú tại xã Cẩm Sơn, thành phố Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ 4 bánh heroin, 4 điện thoại di động, một xe ô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Đầu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận do trước đây có thời gian làm thuê ở khu vực Tây Bắc, Tuấn Anh đã quen và móc nối với một đối tượng ở Sơn La.
Trước khi bị bắt một tuần, đối tượng lên Sơn La mua 4 bánh heroin với giá là 150 triệu đồng một bánh và mang về huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để bán với giá là 185 triệu đồng một bánh.
Khi đang trên đường đi giao hàng thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hơn một tuần xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo.
tòa nhân dân tỉnh kiên giang đã tuyên bố
và chưa được xóa án tích
Thấy Quý thực hiện lời hứa, Lý Anh lấy một cây dao Thái Lan bỏ vào túi quần đi tìm Quý. Khi thấy Quý thì hai bên xảy ra cự cãi. Tức giận, Lý Anh lấy dao đâm nhiều nhát vào người làm Quý tử vong. Lý Anh từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và chưa được xóa án tích. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Mỹ Tho cho biết phòng cảnh sát hình sự tỉnh Tiền Giang vừa bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet.
Vào ngày 3 tháng 8, qua nắm thông tin địa bàn và tiến hành kiểm tra tại địa chỉ số 64A đường Dẹt Xin, phường 4, thành phố Mỹ Tho.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp công an thành phố Mỹ Tho bắt quả tang 6 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện thu giữ một TV, một máy tính xách tay.
Các thiết bị phát sóng wifi, giấy tờ có liên quan đến hành vi đá gà qua mạng.
Năm điện thoại di động, ba xe mô tô và hơn 30 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Tụ điểm đánh bạc trên do đối tượng Ngô Quốc Anh, tên thường gọi là Ti.
Sinh năm 1973, ngụ địa chỉ 311H, ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang đã bàn giao các đối tượng cùng tang vật cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trịnh Xuân Tuyên.
Sinh năm 1963, ngụ tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2001, ông Trần Ngọc Thành, ngụ tỉnh Cà Mau, thuê 2 hectare đất tại.
Khóm Chòm Xoài, phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu để canh tác và thuê Trịnh Xuân Tuyên làm công nhân.
Quá trình công tác do thua lỗ nên ông Thành trả lại đất. Lúc này Trịnh Xuân Tuyên đã tự ý cải tạo canh tác trên phần đất này.
Năm 2007, khi chính quyền địa phương có chính sách hỗ trợ tiền cho những người canh tác trên phần đất.
Trịnh Xuân Tuyên đã làm giả giấy ủy quyền, đứng ra nhận hơn 100 triệu đồng tiền trợ cấp.
Sau khi phát hiện sự việc, bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Trịnh Xuân Tuyên bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 3 tháng 8 năm 2022, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bố trí lực lượng bắt giữ Trịnh Xuân Tuyên.
Khi đang lẫn trốn tại tỉnh Đắk Nông. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu ban chỉ huy các đơn vị và cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện đề án 06.
Phải xác định công việc cấp căn cước công dân gắn chip là nội dung công tác.
Có tính chiến lược, lâu dài và là cốt lõi trong việc thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Công an thành phố cũng đặt mục tiêu hoàn thành việc thực hiện thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với hơn 1,4 triệu trường hợp trong tháng 8 năm 2023.
Theo đó, Công an tp Hcm triển khai thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân đối với toàn bộ công dân.
Từ đủ 14 tuổi trở lên, có hộ khẩu thường trú tại tp hcm nhưng chưa được cấp căn cước công dân.
Công an tổ chức thu nhận hồ sơ căn cước công dân từ 7 giờ đến 22 giờ các ngày trong tuần.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ, tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận quyện tp Thủ Đức.
Hiện nay các quận quyện đều được giao chỉ tiêu cụ thể và phân công nhiệm vụ.
Đến từng cán bộ chiến sĩ để thực hiện đợt cao điểm này.
Theo đó là công an quận được giao chỉ tiêu là 39.
Đội quản lý chính đã có tham mưu ban chỉ quận và phân công chỉ tiêu cụ thể.
Cho từng công an phường và từng ô khu vực để mà có cái phân công nhiệm vụ cho thành viên.
Tổ công tác đề án 06 của khu phố hỗ trợ lực lượng công an vận động tuyên truyền.
Để người dân thực hiện cấp căn cước công dân gắn chip, đặc biệt là theo cái tài khoản.
Định danh điện tử để phục vụ cái cải cách hành chính và đăng ký hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Đối với các hồ sơ cấp căn cước công dân gặp sai sót khi cấp online trước đây.
Khiến nhiều trường hợp người dân chưa nhận được căn cước công dân.
Đại diện Công an tp hcm khẳng định sẽ tập trung ưu tiên giải quyết.
Không để người dân bức xúc kéo dài và giảm phiền hà, tiết kiệm tối đa thời gian và công sức đi lại của người dân. Quá trình chúng ta nhập liệu, chúng ta thực hiện các cái thao tác trên cái hệ thống phần mềm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và phần mềm căn cước công dân cũng có những cái sai sót về các cái vấn đề về cái nhập liệu, về các cái trường thông tin, thậm chí có những.
Cũng đã là không thể cấp được cái căn cước công dân. Trên cơ sở như vậy thì ban giám đốc cũng đã chỉ đạo quyết liệt cho phòng PC06 và công an 21 quận huyện là tập trung để mà phân loại, điều tra cơ bản đối với cả những số mà căn cước công dân mà bị sai lệch thông tin.
Hoặc là vân tay không đạt chuẩn, chụp ảnh không đạt chuẩn để mà có cái thư xin lỗi và mời người dân lên để thu nhận lại.
Đối với căn cước công dân mã vạch làm năm 2020, Công an tp hcm cho biết.
Theo quy định không bắt buộc phải đổi sang căn cước công dân gắn chip.
Nhưng người dân nên đổi vì căn cước công dân gắn chip độ bảo mật rất cao.
Tránh giả mạo, có thông tin dữ liệu bằng tiếng Anh khi thực hiện dân sự.
Bên cạnh đó, chỉ có căn cước công dân gắn chip, người dân mới tạo được tài khoản định danh điện tử.
Giúp thực hiện các thủ tục hành chính trên mạng được thuận lợi, tiết kiệm.
Các tiện ích của căn cước công dân gắn chip sẽ ngày càng mở rộng như rút tiền ngân hàng, khám chữa bệnh.
Khi người dân đổi sang căn cước công dân gắn chip là góp phần hỗ trợ chính quyền thành phố.
Chính phủ, ngành công an hoàn thành đề án 06, hoàn thành mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử.
Tại buổi gặp gỡ cán bộ nhân viên ngành y tế tp hcm vào sáng nay, ngày 5 tháng 8.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã phát biểu.
Khi cường độ và áp lực làm việc cao, phải có người lãnh đạo chia sẻ, thấu cảm.
Làm điểm tựa cho anh em chiến đấu. Đây là vaccine tinh thần để cán bộ ngành y tế.
Vượt qua khủng hoảng.
Theo Sở Y tế tp hcm, khi tình hình dịch Covid-19 bắt đầu tạm ổn, nhân viên ngành y tế thành phố.
Là tiếp tục đứng trước nhiều khó khăn thách thức mới trong giai đoạn hậu Covid-19.
Ngành y tế vẫn đang đối mặt với nguy cơ dịch chồng dịch, nguy cơ thiếu thuốc.
Vật tư y tế, đặc biệt là sự biến động về nguồn nhân lực y tế đang có chiều hướng gia tăng.
Là rất là quan trọng đó là thành phố nên sớm có cơ chế chính sách để củng cố.
Và mở rộng mạng lưới cộng tác viên sức khỏe cộng đồng.
Trên thế giới họ có thuật ngữ Community Health Worker.
Nói là các nước phát triển cũng vậy, ngoài nhân viên y tế ra.
Họ còn một mạng lưới cộng tác viên sức khỏe cộng đồng.
Thì trận dịch vừa qua đột ngột đến với thành phố, chúng ta huy động các tình nguyện viên.
Nhưng mà mãi huy động tình nguyện viên hoài thì chúng tôi thấy là không ổn rồi.
Phải có cộng tác viên, bởi vì rất nhiều chương trình sức khỏe.
Nếu không có lực lượng cộng tác viên này thì phải nói triển khai rất khó.
Rất khó tiếp cận được người dân, rất khó mà truyền thông rồi nắm bắt.
Nếu được đồng ý thì ngành y tế sẽ xây dựng cái đề án để trình.
Giống như trước đây một đề án trình cái nghị quyết 01 ạ.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết biến động nhân lực là nguy cơ lớn nhất hiện nay.
Đặc biệt lo ngại khi một số cán bộ quản lý gần đây cũng nghỉ việc.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Công lập của thành phố đã nghỉ việc.
Đây là mất mát và thách thức lớn của những người làm công tác quản lý y tế.
Trước tình trạng trên, việc kiến nghị không giảm số biên chế của ngành y tế.
Đánh giá lại khả năng tự chủ của các đơn vị để cấp kinh phí hoạt động phù hợp.
Trích lập nguồn cải cách tiền lương để đảm bảo thu nhập tăng thêm cho nhân viên y tế.
Là những phương án cấp bách trước mắt mà ngành y tế đặt ra.
Nhằm ngăn tình trạng nghỉ việc hàng loạt của nhân viên y tế. Thầy thuốc đi lo cho dân khi dân bệnh, bây giờ khi thầy thuốc không được khỏe.
Tất cả chúng ta phải lo chứ, trên từng góc độ của mình.
Tôi khẳng định với các đồng chí là chúng ta có thể làm được.
Không có điều gì chúng ta không làm được.
Nhưng có một điều mà chúng ta phải tự làm với nhau, đó là tình cảm.
Đó là trách nhiệm, đó là nguồn năng lượng.
Hay đúng hơn nguồn vaccine hiện nay đối với ngành y tế.
Đó là cái điểm tựa để cho các đồng chí chiến đấu.
Ngành y tế có đặc thù.
đào tạo đặc thù
Đào tạo đặc thù và đãi ngộ đặc thù.
Để nhân viên y tế thật sự gắn bó với nghề thì phải đảm bảo thu nhập.
Các chế độ đãi ngộ và phát triển nghề nghiệp.
Chính vì vậy có thể nói vaccine tinh thần hiện nay là rất quan trọng.
Đó là sự quan tâm về điều chỉnh các bất cập của chính quyền đối với ngành y tế.
Giúp nhân viên y tế thật sự tự hào và tập trung cống hiến tâm huyết của mình.
Cho ngành y tế thành phố.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của các bộ ngành trung ương.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Ban chỉ đạo phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ban chỉ đạo 389 các tỉnh thành Tây Nam Bộ đã tổ chức triển khai.
Nhiều hoạt động công tác, tổ chức đấu tranh và đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Trên lĩnh vực chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
An Giang là tỉnh giáp biên giới Campuchia với khoảng 100 km đường biên giới.
Thời gian qua, tình hình buôn lậu trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Theo ban chỉ đạo 389 của tỉnh.
Thời gian vừa qua, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 883 vụ.
Trị giá hàng hóa khoảng 141 tỷ đồng.
Riêng trong 6 tháng đầu năm, ngành chức năng đã phát hiện triệt xóa hàng chục đường dây buôn lậu.
Bắt hàng chục các đối tượng đầu nậu trên địa bàn.
Hàng hóa nhập lậu chủ yếu là vàng, ngoại tệ, đường cát, hàng điện lạnh.
Trong khi đó ở vùng biên Tây Nam, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Và lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ tàu cá chở hàng trăm ngàn lít xăng dầu lậu.
Theo dự báo của ngành chức năng, tình hình buôn lậu, gian lận thương mại.
Trong 6 tháng cuối năm liên tục diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo 389 các tỉnh thành Tây Nam Bộ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường kiểm tra, triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống buôn lậu.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kiên quyết không để xảy ra điểm nóng.
Về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn.
Năm qua, từ tổ y tế chăm sóc sức khỏe cho cán bộ Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Đến bệnh viện 30 tháng 4 khang trang hiện đại như ngày hôm nay.
Là nỗ lực của nhiều thế hệ lãnh đạo, nhân viên y tế của Bệnh viện 30 Tháng 4.
Sau 60 năm chiến đấu xây dựng và trưởng thành, Bệnh viện 30 tháng 4 đã trở thành.
Bệnh viện hạng nhất và là bệnh viện hàng đầu của lực lượng công an nhân dân.
Với quy mô 600 giường bệnh và 38 khoa phòng, Bệnh viện 30 tháng 4.
Là đơn vị y tế công an phía Nam đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và công an phía Nam.
Vừa đảm nhiệm công tác chỉ đạo tuyến, hỗ trợ các trạm xá.
Bệnh xá công an khu vực Đông Nam Bộ.
Đặc biệt trong thời gian dịch Covid-19 phức tạp tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện 30 tháng 4 đã tham gia lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Góp phần cùng lực lượng y tế thành phố dập dịch hiệu quả.
Mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trong những năm qua, bệnh viện đã được lãnh đạo Bộ Công an.
Quan tâm đầu tư trang bị máy móc thiết bị y tế hiện đại.
Được sự hỗ trợ giúp đỡ của các giáo sư chuyên gia giỏi.
Giúp nâng cao trình độ chuyên môn của đội ngũ y bác sĩ.
Từ đó bệnh viện triển khai thực hiện nhiều phương pháp chẩn đoán và điều trị hiện đại.
Với sự nỗ lực đoàn kết, phấn đấu học tập và chủ động áp dụng.
Triển khai các kỹ thuật mới, bệnh viện đã từng bước đổi mới, hội nhập và phát triển.
Trở thành một bệnh viện tiên tiến hiện đại.
Được cán bộ và nhân dân tin tưởng tìm đến khám và chữa bệnh.
Tại buổi lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Bệnh viện 30 tháng 4 hân hạnh đón nhận cờ thi đua của chính phủ.
Cùng nhiều bằng khen, giấy khen của Bộ Công an.
Cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong sự nghiệp vì sức khỏe nhân dân.